Đã sập bẫy, mùa dịch nhu cầu lớn về khẩu trang tăng cao, nhiều đối tượng đã lợi dụng tình hình này để trục lợi. Vì vậy mỗi người cần nêu cao cảnh giác thực hiện giao dịch mua bán qua mạng, ghi nhận sau của nhóm phóng viên. Đây là đối tượng Phí Văn Vũ, hộ khẩu thường trú tại Phổ Yên, Thái Nguyên.
Tổng số tiền phải thanh toán hàng tháng của tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài tại Việt Nam trong thời gian từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 31 tháng 12.
Đây là lần thứ hai liên tiếp kể từ đầu năm CIC thực hiện việc giảm trừ tiền khai thác dịch vụ thông tin tín dụng đối với các tổ chức tín dụng.
Điều này nhằm giúp các tổ chức tín dụng giảm chi phí, hạ lãi suất cho vay, nâng cao khả năng tiếp cận nguồn vốn của người dân và doanh nghiệp.
Khắc phục hậu quả do đại dịch COVID-19 gây ra và tạo động lực cho sự hồi phục và phát triển các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt CIC vẫn tiếp tục duy trì chính sách ưu đãi với một số tổ chức tín dụng như là Quỹ tín dụng nhân dân, tổ chức tài chính vi mô áp dụng mức giá bằng 20%.
Ngân hàng Chính sách Xã hội áp dụng mức giá bằng 50% so với mức giá sản phẩm dịch vụ cùng loại cung cấp cho tổ chức tín dụng.
Ngoài ra, CIC cũng miễn phí 100% đối với tổ chức tín dụng và khách hàng vay khi tham gia kết nối trên cổng thông tin kết nối khách hàng vay tại website và ứng dụng điện thoại thông minh.
Thưa quý vị, đeo khẩu trang được xem là một trong những giải pháp để bảo vệ sức khỏe trước tình hình dịch bệnh do virus SARS-CoV-2 gây ra diễn biến phức tạp.
Đặc biệt từ ngày hôm nay, việc đeo khẩu trang khi đến nơi công cộng là bắt buộc.
Bởi vậy các đơn vị cung ứng đã tăng cường việc sản xuất khẩu trang.
Đáp ứng nhu cầu phòng dịch.
Nhà máy của một công ty chuyên sản xuất các thiết bị vật tư y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Bắt đầu từ ngày mùng 6 Tết, đã tập trung mọi nguồn lực tổ chức sản xuất 3K, mỗi ngày cho ra 220.000 chiếc khẩu trang y tế, gấp 3 lần mức sản xuất bình thường.
Tuy nhiên hơn 10 ngày nay, công ty chỉ có thể sản xuất 2 ca, sản lượng giảm do thiếu nguồn nguyên liệu đầu vào.
Thành phần để mà.
Cấu tạo nên cái sản phẩm khẩu trang nó có bốn thành phần chính.
Trong đó có một cái thành phần rất là quan trọng, đó là màng lọc kháng khuẩn.
Thế thì cái màng lọc kháng khuẩn này từ trước đến giờ thế giới phụ thuộc đến 70% vào cái sản lượng từ Trung Quốc.
Thế thì sau khi có dịch bệnh bùng phát ở Vũ Hán và Trung Quốc người ta đóng cửa không cho xuất khẩu các cái sản phẩm liên quan đến khẩu trang ra nước ngoài.
Thì cái nguồn nguyên vật liệu để sản xuất khẩu trang trong mà chính là cái màng lọc kháng khuẩn ấy, nó là một khó khăn rất là lớn.
Hiện nay cái màng lọc ở trên thị trường rất khan hiếm và doanh nghiệp đã phải tổ chức tìm kiếm ở trong nước cũng như nước ngoài rất là nhiều.
Tuy nhiên kết quả không cao.
Các nhà máy sản xuất khẩu trang đang nỗ lực tìm nguyên liệu đầu vào, thay thế thị trường lớn là Trung Quốc đã đóng cửa.
Bên cạnh đó, nhiều đơn vị cũng đã chung tay trong việc sản xuất các mặt hàng khẩu trang bình ổn giá.
Tuy nhiên, trong khi khẩu trang y tế đang là mặt hàng được tìm mua nhiều hiện nay.
Thì người dân cần có nhận thức.
Đúng đắn trong việc sử dụng để những trường hợp thực sự cần dùng loại khẩu trang này được đáp ứng đủ.
Khẩu trang y tế thì mình chỉ nên sử dụng ở trong bệnh viện, sử dụng cho nhân viên y tế.
Sử dụng cho những người mà cần phải cách ly tại nhà, cộng đồng hoặc là cách ly ở bệnh viện.
Và sử dụng cho những người chăm sóc những người cách ly đó.
Còn trong trường hợp đặc biệt sử dụng những cái loại khẩu trang đặc chủng.
Phục vụ cho những người có virus corona thì lại phải khẩu trang hoàn toàn khác.
Ví dụ như khẩu trang N95 thì chỉ dành cho những người nhân viên y tế mà chăm sóc trực tiếp với những bệnh nhân như thế.
Còn những người dân bình thường, họ sống ở cộng đồng không có triệu chứng gì về đường hô hấp.
Thì chúng ta chỉ cần sử dụng khẩu trang vải để chúng ta đi lại nơi cộng đồng.
Rồi tham gia vào khi đi lại ở nơi công cộng thì khẩu trang vải chúng ta sử dụng để giặt nhiều lần, tái sử dụng.
Như thế là cũng đã đủ rồi, tốt rồi.
Phù hợp rồi, không nên lạm dụng về khẩu trang y tế.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, người dân phải sử dụng khẩu trang khi đến nơi công cộng.
Việc đeo khẩu trang nhằm ngăn chặn những giọt bắn, phòng ngừa nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Với chức năng này, khẩu trang vải có tác dụng như khẩu trang y tế thông thường.
Bởi vậy người dân cần cân nhắc khi sử dụng khẩu trang để đảm bảo dùng đúng cách và không gây lãng phí.
Thưa quý vị, trong.
Ngày vừa qua, giá sầu riêng tại vùng chuyên canh của tỉnh Tiền Giang tăng mạnh, giúp nông dân thu lợi nhuận khá trong tình hình hạn mặn diễn biến phức tạp, ảnh hưởng nặng nề đến sản xuất và đời sống của bà con.
Tỉnh Tiền Giang hiện có khoảng 12.000 hecta sầu riêng, tập trung nhiều nhất ở huyện Cai Lậy với khoảng 9.000 hecta.
Trong điều kiện bình thường với năng suất là 20 tấn quả trên 1 hectare, giá bán 50.000 đồng một kg.
Mỗi hecta nông dân đạt giá trị sản xuất 1 tỷ đồng, trừ phí còn lãi trên 500 triệu đồng.
Giá sầu riêng thương lái đang thu mua là khoảng 70.000 đồng một kg, tăng hơn gấp đôi so với tháng trước.
Mùa khô 2020 thời tiết không thuận lợi, hạn mặn gay gắt, nước mặn lấn sâu vào phía thượng lưu khiến vùng chuyên canh thiếu nước bơm tưới, nhiều vườn đang suy kiệt nên nông dân không dám xử lý.
Nguồn cung ít trong khi nhu cầu cao là một trong những nguyên nhân giúp giá sầu riêng tăng mạnh trong những ngày vừa qua.
Hiện nay có nhiều cơ sở để Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn kêu gọi các doanh nghiệp chăn nuôi.
Hạ giá lợn hơi xuống mức là 70.000 đồng một kg.
Đây cũng là mức giá để người tiêu dùng và người sản xuất gặp nhau, đồng thời đảm bảo chỉ số tăng giá ở mức độ nhất định, giữ được tăng trưởng chung theo quy luật hàng hóa.
Phản ánh sau đây của phóng viên tại thị trường Hà Nội cũng sẽ thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.

Từ đầu tháng 3 đến nay, giá thịt lợn hơi bất ngờ tăng mạnh, nhất là ở khu vực phía Bắc, dao động trong khoảng từ 85 đến 87 nghìn đồng một kg.
Việc giá thịt lợn vẫn cao là điều khá bất thường.
Khi mà theo dự báo của ngành chăn nuôi, nguồn cung hiện khá dồi dào bởi tổng đàn lợn cả nước là gần 25 triệu con.
Trước thực trạng này, mới đây Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã yêu cầu các doanh nghiệp lớn về chăn nuôi.
Phải đưa giá lợn hơi về mức 70.000 đồng một kg nhằm bảo vệ cho thị trường phát triển bền vững.
Nếu giá cao quá thì hàng hóa ở các thị trường khác tràn vào và lúc đó chính chúng ta đánh mất thị trường của mình.
Cá nhân tôi nghĩ thì trước đây cái giá lợn hơi ở cái mức độ.
Chấp nhận được và đối với các trang trại làm ăn có lời là ở tầm độ khoảng trên 50.000 là các doanh nghiệp đã có lời rồi.
Và cơ bản là tiến tới kinh doanh và phát triển một cái thị trường thịt lợn bền vững hơn là để vào những cái trông chờ vào những cái đột biến của thị trường như này.
Thì đối với doanh nghiệp lớn như Masan thì chúng tôi không nghĩ rằng là phải tăng giá.
Đấy là cái lợi thế kinh doanh mà là phải ổn định thị trường.
Thúc đẩy sản xuất, khắc phục khó khăn bất thuận để có đủ lương thực thực phẩm cung ứng một cách vững chắc trong mọi hoàn cảnh đối với nhu cầu trong nước.
Thứ hai là tập trung các biện pháp khống chế dịch bệnh, không để phát sinh.
Trong đó có cả dịch tả lợn Châu Phi.
Hiện nay là đã đi vào ổn định ở các dịch khác.
Không để thực phẩm neo giá cao.
Cùng với việc giảm giá thịt lợn, chúng ta cũng phải thực hiện đồng bộ một số giải pháp như kiểm soát thương mại biên giới, giảm bớt trung gian từ khâu sản xuất đến khâu tiêu dùng, thì giá tiêu dùng đến người dân mới phù hợp.